Tại Việt Nam, các thương hiệu đồ ăn nhanh nổi tiếng thế giới đã bước chân vào thị trường như KFC, Lotteria, Burger King, Domino Pizza.
Trong đó, thị trường cũng ghi nhận doanh thu của hai ông lớn đồ ăn nhanh là Lotteria và KFC từ năm 2014 đến nay luôn trên 1.000 tỷ đồng.
Theo chuyên gia Từ Ngữ, đồ ăn nhanh có hàm lượng calo lớn, tuy nhiên không đảm bảo chất dinh dưỡng phục vụ cho cơ thể. Rất cần quan tâm, đúng không ạ? Thực phẩm.
Đồ ăn nhanh là thuật ngữ chỉ thức ăn có thể được chế biến và phục vụ cho người ăn rất nhanh chóng.
Thông thường thuật ngữ trên nói đến thực phẩm được bán tại một nhà hàng hoặc cửa hàng với các thành phần làm nóng trước hoặc được nấu.

Và phục vụ cho khách hàng trong một hình thức đóng gói mang đi.
Thức ăn đường phố hay là thức ăn vặt này thì thường ấy phải nói là nó có mấy cái vấn đề.
Thứ nhất là nó không cân đối, nó không đầy đủ các cái chất dinh dưỡng.
Ví dụ anh ăn một củ khoai thì nó chỉ có carbohydrate. Anh ăn một cái xiên thịt nướng thì nó có protein và nó có một ít lipid.
Nhưng nói chung các loại này đều thiếu một cái nhóm gọi là nhóm rau quả để nó cung cấp các cái vitamin và khoáng chất.
Cơ thể con người cần được bổ sung năng lượng giàu protein và vitamin, giúp cho việc duy trì sức khỏe.
Tuy vậy, đồ ăn nhanh thường chứa lượng calo rất cao, trong khi lại cung cấp rất ít năng lượng hoặc thậm chí không có giá trị dinh dưỡng.
Thức ăn vặt thì lại hay thừa là hay là mất cân đối, tức là hàm lượng đạm cao hoặc hàm lượng lipid là cao.
Nhưng nói chung các đồ ăn vặt này này thì đều nhiều dầu mỡ.
Là về nhà nó.
Vừa ăn vặt đúng không ạ?
Nó lại vừa ăn ở nhà cũng nhiều các cái chất như vậy.
Thì cái nguy cơ cho cái việc thừa cân béo phì là có thể xảy ra.
Và đây là các nguyên nhân chết và ở Việt Nam cũng y như vậy.
Theo chuyên gia dinh dưỡng Từ Ngữ, việc sử dụng đồ ăn nhanh làm cho cơ thể nhanh no và ngon miệng.
Nhưng ngược lại, chúng không cung cấp năng lượng khiến cơ thể luôn trong trạng thái mệt mỏi và yếu ớt.
Vấn đề về thực phẩm.
Ăn thức ăn nhanh hàng ngày trong thời gian dài sẽ gây ra tình trạng thừa chất, đồng thời có nguy cơ mắc chứng mệt mỏi mãn tính.
Ngoài ra, ăn quá nhiều đồ ăn vặt, cơ thể có thể bị mất đi các chất dinh dưỡng cần thiết như axit amin tryptophan.
Việc thiếu axit amin này có thể làm tăng cảm giác trầm cảm, dễ bị tăng cân, tim mạch, tiểu đường và đột quỵ.
Có rất nhiều các cái chất có thể sinh ra từ quá trình chế biến.
Các mỡ trans, đúng không ạ? Các cái mỡ mà sinh ra thành cái nhóm dehyd, đúng không?
Thì nó có rất nhiều và những cái đó là người ta nói nó liên quan đến hai vấn đề.
Một là thừa cân béo phì và hai là các bệnh không lây nhiễm.
Có thể nói, đồ ăn nhanh nói chung chỉ giải quyết tình trạng cơ thể thiếu năng lượng tạm thời mà hoàn toàn không đem lại những chất dinh dưỡng thiết yếu.
Và trẻ nhỏ được xem là nhóm đối tượng chịu ảnh hưởng nặng nề đến quá trình phát triển.
Nếu lạm dụng loại đồ ăn này.
Vâng, có vẻ như là đồ ăn nhanh gây ra nhiều tác hại tới sức khỏe hơn là những gì tôi tưởng tượng.
Vì từ trước tới giờ thì chúng ta thường đọc được các hướng dẫn về việc trẻ em bị béo phì do ăn quá nhiều đồ ăn nhanh.
Thế nhưng bây giờ thì tôi hiểu thêm rằng là về lâu về dài nó có thể dẫn tới những cái bệnh như là cholesterol hoặc là thậm chí là bệnh tim mạch chẳng hạn.
Thực ra thì các loại thức ăn nhanh lại rất phù hợp với cái cuộc sống khẩn trương hiện nay.
Nhưng mà cái đích hướng đến của chúng ta đó là phải ăn.
Thế nào cho ngon này, cho tiện nhưng mà vẫn phải đảm bảo được sức khỏe, vẻ đẹp và phòng tránh được bệnh tật.
Do vậy để hạn chế bệnh lý thì người dân cũng nên cẩn trọng khi sử dụng đồ ăn.
Nhanh. Ăn đồ ăn nhanh đang là một xu hướng của giới trẻ tại các thành phố lớn.
Nhiều bạn trẻ cho rằng đây là phong cách ăn sành điệu, biểu hiện của lối sống hiện đại.
Theo chuyên gia dinh dưỡng, ăn đồ ăn nhanh trong thời gian dài dẫn tới 60% bị mắc các chứng bệnh thiếu dinh dưỡng.
Trong đó thiếu máu do thiếu sắt là 54%, thiếu vitamin B2 là 23%, thiếu kẽm là 16% và thiếu vitamin A là 29%.
Nguyên nhân là bởi quá trình chế biến sinh nhiệt cao, tác dụng kèm với dầu mỡ đã phân hủy hầu hết các chất dinh dưỡng trong thực phẩm.
Có lẽ đây là một phong trào và thể hiện là mình đẳng cấp, mình có tiền, gia đình bố mẹ có thể cho, vân vân.
Chứ còn thực ra nhu cầu trẻ nó có đói.
Nó ăn không? Đấy là câu chuyện khác.
Ở những gia đình mà không quản lý các vấn đề đó chắc.
Thì các cái ăn vặt với các cái loại thực phẩm mà nhiều năng lượng, nhiều các cái dầu mỡ mà lại là các cái mỡ mà trans.
Thì là điều kiện thuận lợi thôi để trẻ thừa cân béo phì.
Chính vì vậy, việc sử dụng đồ ăn nhanh chỉ nên dừng lại ở việc là một biện pháp cung cấp năng lượng bất đắc dĩ.
Đồng thời cần có các biện pháp giảm dầu mỡ và tăng cường vitamin ở các bữa ăn sau nhằm bù đắp lượng vi chất thiếu hụt.
Ngoài ra cũng cần lưu ý, giãn các bữa ăn nhiều dầu mỡ, thay vào đó là tăng cường bổ sung vi chất như sắt, kẽm, vitamin thông qua các thực phẩm tươi như sữa hoặc rau xanh.
Bổ sung thêm các bữa phụ bằng các loại trái cây tươi, sinh tố, sữa chua vừa cung cấp năng lượng lại không gây hại cho cơ thể.